Di chuyển một tòa nhà 5 tầng trong vài ngày, một nhiệm vụ tưởng chừng như bất khả thi.
Nhưng mà thực sự đã được diễn ra tại tỉnh Sơn Đông của Trung Quốc.
Điều đáng nói là trong quá trình di chuyển, người lao động vẫn làm việc bình thường trong tòa nhà.
Thử thách này đã được thực hiện thành công ở thành phố Tế Nam, tỉnh Sơn Đông, Trung Quốc.
Tòa nhà 5 tầng được di chuyển 24,45 mét theo chiều ngang để mở đường cho đường cao tốc của thành phố.
Dự án di chuyển tòa nhà 8.000 tấn này chỉ mất 4 ngày, bắt đầu từ ngày 27 tháng 12 và kết thúc vào ngày 30 tháng 12 năm ngoái.